Tại Tiền Giang, Ban chỉ đạo đề án thực hiện kế hoạch số 10 của Bộ Chính trị đã tổ chức tọa đàm lấy ý kiến của các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long về dự thảo đề án trình Ban Bí thư ban hành quy định phân công cán bộ, đảng viên phụ trách hộ gia đình nơi cư trú.
Nhân dân thực hiện việc giám sát cán bộ đảng viên, nhất là giám sát về đạo đức, lối sống.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Trưởng ban chỉ đạo đề án đã dự và chủ trì tọa đàm.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo đề án thực hiện kế hoạch số 10 của Bộ Chính trị, sau 18 năm thực hiện quy định 76.
Cho thấy chủ trương của Bộ Chính trị về việc đảng viên đang công tác ở các cơ quan, doanh nghiệp, đơn vị sự nghiệp.
Thường xuyên giữ mối liên hệ với tri ủy, đảng ủy cơ sở và gương mẫu thực hiện nghĩa vụ công dân nơi cư trú là phù hợp.
Yêu cầu nâng cao chất lượng quản lý đảng viên.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai cũng bộc lộ những khó khăn, hạn chế nhất định.
Trên cơ sở đó, Ban chỉ đạo đề án đề xuất kiến nghị với Ban Bí thư xem xét quyết định ban hành đề án.
Quy định phân công cán bộ, đảng viên phụ trách hộ gia đình nơi cư trú, nhân dân thực hiện việc giám sát cán bộ.
Đảng viên, nhất là giám sát về đạo đức, lối sống, dựa trên cơ sở có sự tích hợp, kế thừa quy định 76.
Gắn với thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12 và nghị quyết số 26 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Qua đó nhằm góp phần nâng cao ý thức tự rèn luyện đạo đức, lối sống và trách nhiệm của cán bộ đảng viên đối với nhân dân thông qua hộ gia đình.
Nơi cư trú được phân công phụ trách, xây dựng được lòng tin của nhân dân đối với Đảng và cán bộ, đảng viên.